Tin về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 1, vào lúc 7 giờ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 114,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 400 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 89 đến 102 km một giờ.
Giật cấp 13. Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bắc.
Đảo Hải Nam Trung Quốc, cách đảo Quảng Ninh khoảng 370 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 103 đến 117 km một giờ.
Giật cấp 14. Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão nên khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình cần đề phòng sóng lớn.
Kết hợp chiều cường gây ngập úng ở vùng trũng thấp.
Trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc giật cấp 7, cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.